Ngày 29 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã tiếp ngài Miklusevski.
Thống đốc tỉnh Primorye, Liên bang Nga đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả làm việc giữa ngài thống đốc với lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Chủ tịch nước cho rằng quan hệ hợp tác giữa Primorie thời gian vừa qua đã chuyển biến theo hướng tích cực.
Thể hiện qua số lượng sinh viên và doanh nghiệp Việt Nam đến Primorye.
Học tập và tìm hiểu cơ hội hợp tác ngày càng nhiều.
Chủ tịch nước cho rằng cùng với chủ trương nhất quán về đẩy mạnh hợp tác.
Lãnh đạo tỉnh Primorye cần thường xuyên thông tin cho các bộ ngành, địa phương Việt Nam về ưu đãi đầu tư.
Bên cạnh đó, những khó khăn về thị thực, thủ tục lập đường bay thẳng, sử dụng lao động cũng cần được trao đổi để tháo gỡ.
Bày tỏ cảm ơn Chủ tịch nước đã tạo điều kiện để đoàn lãnh đạo tỉnh Primorye sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thống đốc Miklusevski thông báo với Chủ tịch nước về những ưu điểm trong chính sách kinh tế đối ngoại của địa phương.
Đặc biệt là quy hoạch các đặc khu ưu tiên phát triển, có sự đầu tư của nhà nước về hạ tầng nhằm thu hút đầu tư nước ngoài.
Đây là cơ sở để Primorie và các địa phương Việt Nam tăng cường hợp tác.
Thống đốc Mikuluseki mong muốn thông qua chuyến thăm và làm việc lần này.
Lãnh đạo các địa phương Việt Nam sẽ quan tâm thúc đẩy hợp tác tại các lĩnh vực hai bên cùng có thế mạnh.